Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị giao ban công tác tuyên giáo 6 tháng đầu năm 2000.
Các tỉnh ủy, thành ủy khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì và phát biểu kết luận hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị giao ban, đồng chí Võ Văn Thưởng cho rằng.
Điều quan trọng nhất của toàn ngành tuyên giáo là phải nhận thức, dự lường, dự báo được những vấn đề nảy sinh trong tương lai.
Trên cơ sở đó tham mưu cho cấp ủy lãnh đạo, chỉ đạo và đề ra những giải pháp tối ưu.
Phù hợp để chỉ đạo tổ chức thực hiện các nhiệm vụ của ngành tuyên giáo theo yêu cầu đặt ra.
Với tinh thần đó, đồng chí Võ Văn Thưởng yêu cầu Ban Tuyên giáo các tỉnh ủy, thành ủy cần tập trung theo dõi.
Giả soát và tham mưu cho cấp ủy tổ chức sơ kết, tổng kết các nghị quyết, chỉ thị của Đảng liên quan đến lĩnh vực tuyên giáo.
Do ngành tuyên giáo được giao và phân công phụ trách.
Đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, người làm công tác tuyên giáo phải nỗ lực học tập, nắm vững cương lĩnh.
nghị quyết và phải thường xuyên đổi mới phương pháp tuyên truyền để đạt được hiệu quả cao nhất.